Hôm qua 29 tháng 12, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2016.
Triển khai nhiệm vụ năm 2017 và hội nghị cán bộ công chức viên chức cơ quan.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2016, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tích cực triển khai thực hiện nhiệm vụ thường xuyên.
Và nhiệm vụ đột xuất, bảo đảm chất lượng, hiệu quả, đã đạt được kết quả bước đầu.
Về đổi mới nội dung, phương thức công tác tuyên giáo.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương nhấn mạnh.
Năm 2017, Ban Tuyên giáo Trung ương cần nâng cao chất lượng tham mưu cho Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, kịp thời, nhạy bén, tham mưu những vấn đề theo chương trình công tác.
Và những vấn đề phát sinh trong thực tiễn, nâng cao chất lượng thẩm định.
Và góp ý vào các đề án trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Trong thực hiện nhiệm vụ, ban cần phải phát huy vai trò của mình.
Để làm chủ định hướng dư luận xã hội trong bối cảnh thông tin đa chiều.
Mạng xã hội nở rộ, cách thức chia sẻ thông tin nhanh chóng.
Nhiều vấn đề hình thành theo xu hướng số đông, cần bám sát, dự báo.
Nghiên cứu để dự báo chính xác, kết hợp dư luận xã hội với báo chí.
Tuyên truyền để tạo sự chủ động trong định hướng thông tin.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương lưu ý cần chú trọng nâng cao chất lượng.
Các đội ngũ làm công tác tuyên giáo, nhất là nâng cao chất lượng.
Của chính đội ngũ cán bộ của Ban Tuyên giáo Trung ương.
Nhân dịp này, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức lễ trao huân chương độc lập.
Huân chương lao động và các danh hiệu thi đua tặng các cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác.